các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sách mang tên Nhà xuất bản Giáo dục bằng máy công nghệ cao với đầy đủ thông tin xuất bản mà người mua khó phát hiện bằng mắt thường. Các tên sách của Nhà xuất bản Giáo dục Việt Nam bị in lậu nhiều nhất gồm sách tiếng Anh 3, 4, 5, bao gồm sách học sinh và sách bài tập, sách và vở bài tập các môn học làm văn, vật lý của các lớp 6, 7, 8, 9, bài tập cuối tuần toán 1, 2, 3, 4, 5, tập bản đồ bài tập và bài tập thực hành địa lý từ lớp 6 đến lớp 12.
Điều đáng lo ngại là nội dung của các cuốn sách in lậu, sách giả có nhiều sai sót về mặt kiến thức, ảnh hưởng nghiêm trọng đến kết quả học tập của các em.
Cùng với đó là rất nhiều tem chống giả đã được làm bằng kỹ thuật hiện đại tinh vi. Hiện cơ quan công an đang điều tra mở rộng vụ việc.